Ra bãi công nhằm gây áp lực buộc giới chủ thực hiện những yêu sách đảm bảo quyền lợi của mình.
Lịch sử ngày 1 tháng 5 là lịch sử đẫm máu và vô cùng oanh liệt của giai cấp công nhân thế giới.
Đã nêu cao tấm gương sáng chói, bất khuất kiên cường, đã gây chấn động lớn trong giai cấp công nhân thế giới.
Vâng, và cứ đến ngày 1 tháng 5 hàng năm thì nhân dân lao động trên toàn thế giới lại tưng bừng tổ chức kỷ niệm.
Ngày Quốc tế Lao động, ngày hội của giai cấp công nhân.
Và năm nay, tròn 130 năm ngày Quốc tế Lao động, ngày 1 tháng 5 năm 1886, ngày 1 tháng 5 năm 2000.
Cũng là dịp để chúng ta hiểu hơn về ý nghĩa sâu sắc của ngày lễ này.
Và nỗ lực tìm ra giải pháp cho những vấn đề bất cập liên quan đến lao động hiện nay.
Ngày Quốc tế Lao động 1 tháng 5 đã trở thành ngày lễ tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Dành để tôn vinh lao động, là ngày hội của giai cấp công nhân và nhân dân lao động trên toàn thế giới.
Ngày này đoàn kết giai cấp công nhân.
Vào ngày này nhiều quốc gia.
Trên thế giới chủ yếu là ở châu Âu, châu Mỹ.
Người dân lao động thường đổ ra đường tuần hành để yêu cầu chính phủ tăng lương và cải thiện điều kiện làm việc.
Có một thực trạng về lao động hiện nay trên thế giới, đó là một số lượng không nhỏ người lao động di cư.
Đang bị đối xử bất công, bóc lột, không được pháp luật bảo vệ.
Vì vậy, kỷ niệm 130 năm Ngày Quốc tế Lao động cũng là dịp chính phủ các quốc gia.
Cần nhìn lại, có những chính sách thiết thực đảm bảo quyền lợi cho người lao động di cư.
Thúc đẩy họ hội nhập để từ đó tận dụng được nguồn nhân lực khổng lồ này.
Quy định người lao động được nghỉ làm việc và có hưởng lương trong ngày quốc tế lao động.
Cũng nhân dịp này, vào sáng ngày hôm qua tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm hỏi, tặng quà.
Và trực tiếp đối thoại với 3.000 công nhân, người lao động thuộc các khu công nghiệp.
Khu chế xuất.
Của 8 tỉnh thành phố khu vực phía Nam từ Đà Nẵng đến thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ân cần thăm hỏi đời sống, mức thu nhập.
Điều kiện sinh hoạt, làm việc và dành thời gian đối thoại, trả lời các kiến nghị.
Thắc mắc của công nhân, người lao động, các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Thủ tướng khẳng định, Đảng, Nhà nước, hệ thống chính quyền các cấp luôn đồng hành với giai cấp công nhân.
Trong sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước và luôn coi việc chăm lo.
Nâng cao đời sống công nhân, người lao động là nhiệm vụ có tầm quan trọng hàng đầu.
Chính phủ luôn mong muốn lắng nghe, tiếp thu ý kiến của giai cấp công nhân để hoàn thiện chủ trương.
Chính sách nhằm thực hiện tốt hơn nhiệm vụ quản lý, điều hành phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng cũng mong muốn để thành công trong công việc, mỗi công nhân người lao động.
Cần phải luôn làm việc với tâm huyết, quyết tâm thực sự.
Song song với đó là không ngừng học tập, nâng cao tay nghề, cải thiện đời sống cho chính bản thân.
Gia đình mình và đóng góp vào sự nghiệp phát triển kinh tế và xã hội của đất nước.
Tại khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc, Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Nam đã tổ chức kỷ niệm.
Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và khánh thành nhà văn hóa lao động phục vụ công nhân.
Khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc, tặng 70 nhà mái ấm công đoàn cho công nhân.
Tại buổi lễ, Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Nam đã khánh thành và đưa vào sử dụng.
Nhà văn hóa lao động và các hạng mục công trình phụ trợ có tổng vốn đầu tư.
Trong giai đoạn 1 là 20 tỷ đồng để phục vụ công nhân khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc.
Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Nam trao tặng 70 ngôi nhà thuộc chương trình.
Mái ấm công đoàn có tổng giá trị 2,1 tỷ đồng cho gia đình công nhân có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Chị Hạnh này, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay thì rất là dài, kéo dài tận 4 ngày cơ ạ.
Và cũng có rất nhiều người dân thì là tranh thủ dịp nghỉ lễ này để tận hưởng những chuyến du lịch cùng gia đình.
Tại các địa điểm vui chơi hay là khu du lịch.
Nhưng mà đối với các công nhân kỹ sư đang phải làm việc tại các công trình giao thông trọng điểm của Hà Nội.
Thì không khí làm việc vẫn đang rất nhộn nhịp, khẩn trương để đảm bảo tiến độ của công trình.
Vâng, và ngay sau đây mời quý vị và các bạn sẽ đến với các công nhân đang thi công công trình cầu vượt Hoàng Minh Giám Nguyễn Chánh.
Để cùng chia sẻ với họ, những người không nghỉ ngơi để mang lại tuyến đường thông suốt phục vụ người dân.
Dự án cầu vượt Hoàng Minh Giám, Nguyễn Chánh.
Chưa đầy 10 ngày nữa, cây cầu này sẽ được đưa vào khai thác.
Để đảm bảo tiến độ, ngay cả những ngày nghỉ lễ, đơn vị thi công vẫn tập trung máy móc, phương tiện và nhân lực thi công 3 ca một ngày.
Nhà thầu cũng đã nỗ lực huy động 3 ca để thi công ngày đêm để cố gắng hoàn thành tiến độ.
Và như vậy là sẽ dự kiến là đến khoảng mùng 10 tháng 5 thì có thể sẽ tiến hành thông xe và đưa công trình vào khai thác sử dụng.
Rút ngắn tiến độ.
Nhưng vẫn phải đảm bảo chất lượng, đấy là yêu cầu bắt buộc.
Những hạng mục đang dần được hoàn thiện và quyết tâm của những công nhân ở đây là hoàn thành công trình trước ngày 10 tháng 5.
Anh Ngô Thanh Long quê tại Quảng Trạch, Quảng Bình, gần một năm nay chưa về quê thăm gia đình.
Mặc dù vẫn được công ty cho nghỉ lễ theo chế độ, nhưng anh vẫn tình nguyện ở lại công trường để làm việc.
Ai cũng có thể có gia đình cả, vợ con ai cũng hiểu cả.
Yêu người cầu đường thì phải hiểu.
Vì lúc tiến độ thì như người ta nghỉ không về được với vợ chồng con quê thăm ông bà các thứ rất buồn.
Nhưng vì tinh thần công việc bọn tôi trên giao xuống thì bọn tôi phải hoàn thành.
Dù công việc vất vả, phải xa gia đình và người thân, trong dịp mà mọi người được đoàn tụ.
Nhưng hơn 40 công nhân vẫn lao động bình thường như những ngày làm việc khác.
Để động viên anh em yên tâm làm việc, ngoài chế độ thù lao theo đúng luật định.
Thì nhà thầu, tư vấn giám sát và chủ đầu tư đều cam kết có những hỗ trợ về vật chất trong những ngày nghỉ lễ.
Tinh thần mọi người đều hết sức hăng say để tập trung vào công việc.
Tinh thần là mọi người đều cố gắng.
Chế độ thì ngoài phần lương ra thì đơn vị có chế độ thưởng cho anh em, tất cả anh em trên công trường.
Dự kiến cây cầu dầm thép dài 426 m này sẽ được khánh thành và thông xe vào ngày 10 tháng 5.
Việc một công trình giao thông trọng điểm của thủ đô được đưa vào khai thác sẽ có ý nghĩa lớn trong việc giảm tải việc tắc đường trên địa bàn Hà Nội.
Đối với người dân tại thành phố Hồ Chí Minh thì không khí đón lễ 30 tháng 4 thật náo nhiệt với nhiều hoạt động vui chơi giải trí.
Đáng chú ý nhất là chương trình trình diễn pháo hoa nghệ thuật tầm cao tại hầm vượt sông Sài Gòn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khi thành phố lên đèn cũng là lúc người dân đổ về trung tâm thành phố nhiều nhất.
Địa điểm được người dân và du khách tập trung đông đúc.
Đầu tiên phải kể đến là khu tượng đài Bác Hồ trước Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Mọi người tập trung đông vì nơi đây ngoài quang cảnh đẹp có thể chụp hình lưu niệm thì vị trí này cũng là nơi có thể xem pháo hoa tầm cao khá tốt.
Tôi biết về cuộc chiến tranh vệ quốc của Việt Nam, đó là một cuộc chiến chính nghĩa và các bạn đã rất khó khăn để giành độc lập và thống nhất.
Đến với Việt Nam, tôi thật sự bất ngờ về sự phát triển nhanh chóng tại thành phố Hồ Chí Minh và những thành phố khác mà tôi đã đi qua.
Còn tại hầm vượt sông Sài Gòn thì từ rất sớm, đông đảo người dân đã tập trung tại đây chọn cho mình vị trí tốt nhất để xem pháo hoa.
Đúng 21 giờ, chương trình diễn pháo hoa đã được chính thức bắt đầu.
Tiếng pháo rộn rã, màu sắc đẹp mắt, hòa với những tiếng cười hân hoan của người dân chính là những hình ảnh đẹp nhất, đáng tự hào nhất của trang sử 41 năm giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Thì mình rất.
Tự hào khi nhìn thấy ngày này là ngày cột mốc năm 75 tới nay là mình rất là mừng.
Khi mỗi ngày mà mỗi năm mà lặp lại cái thời điểm thời khắc này thì ai thấy cái trong lòng cũng nhớ lại ngày xa xưa và hiện tại thì thấy nó rất là phấn khởi.
Thì thành phố mình có đổi mới ngày hôm nay thì nói chung cũng bao nhiêu người đóng góp cho trong thành phố này.
Thì tôi sống ở thành phố này từ nhỏ lớn, tôi thấy rất tự hào.
Đây thành phố nó văn minh hơn, hiện đại hơn.
Em nghĩ là nhiều năm sau thì nó sẽ càng thêm văn minh hơn nữa.
Và em mong muốn điều đó.
Thành phố Hồ Chí Minh sau 41 năm giải phóng, với sự đồng lòng của nhân dân và đảng bộ thành phố.
Đã xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành một thành phố dẫn đầu cả nước về phát triển kinh tế.
Thành phố hiện đại xứng tầm với khu vực.
Trước những cơ hội mới, tuy còn đó nhiều khó khăn và thách thức, nhưng với nhiệt huyết của hàng triệu công dân.
Đặc biệt là thế hệ trẻ đang làm việc và sinh sống tại thành phố.
Chắc chắn thành phố mang tên Bác sẽ còn đạt tới.
Những tầm cao mới.
Tại quận Tây Hồ, Hà Nội đã triển khai mô hình bãi gửi xe miễn phí để phục vụ nhân dân.
Và mô hình này đã được tiếp tục triển khai tại quận Ba Đình trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Vâng, để tránh tình trạng người dân phải gửi xe với giá cao hoặc không có chỗ để gửi xe khi đến tham quan tại khu vực vườn thú Hà Nội.
Quận Ba Đình đã chủ động phối hợp với Vườn thú Hà Nội và các đơn vị có liên quan tổ chức các điểm trông giữ xe máy, xe đạp miễn phí cho người dân tới tham quan trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Vườn thú Hà Nội, một trong những điểm thu hút rất đông khách tham quan vào những dịp lễ Tết.
Kéo theo đó là tình trạng chặt chém, thu phí trông giữ xe quá giá quy định.
Xuất phát từ thực tế trên, mô hình gửi xe miễn phí được thành lập dưới sự chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình, Hà Nội. Khi mà các ngày nghỉ, ngày lễ, người ta sẽ đổ dồn về đây.

Trông xe miễn phí phục vụ người dân vào các ngày nghỉ lễ. Các điểm trông giữ xe miễn phí được đặt xung quanh và bên trong vườn thú và do lực lượng công an, đoàn thanh niên, tổ dân phố và vườn thú Hà Nội phụ trách.
Tại mỗi điểm trông giữ xe sẽ phân công đều các lực lượng làm nhiệm vụ, ghi vé, hướng dẫn người dân khi đến gửi xe.
Sau một ngày triển khai, mô hình đã để lại ấn tượng tốt đẹp đối với du khách khi đến tham quan tại vườn thú.

Lấy lý do bảo vệ môi trường, thư ngỏ đề dẫn, khuyên người dân xuống đường.
Các đối tượng xấu lợi dụng sự bức xúc của người dân, sự thiếu kiềm chế và nhiều khi là suy nghĩ hành động theo đám đông để kéo họ xuống đường tụ tập.
Từ đó gây sức ép đến các cấp chính quyền và kích động gây ra những hành vi phá rối nguy hiểm.
Điều này đã từng xảy ra hồi tháng 5 năm 2014 khi Trung Quốc hạ đặt trái phép giàn khoan Hải Dương 981 trên vùng biển thuộc chủ quyền Việt Nam.
Khi đó các đối tượng xấu cũng đã kích động, đánh vào lòng yêu nước.
Kêu gọi người dân xuống đường, đồng thời kích động công nhân ở nhiều nhà máy, khu công nghiệp, gây ra các vụ bạo động, đập phá tài sản.
Hậu quả không những gây thiệt hại về tài sản đối với doanh nghiệp, nhà đầu tư mà còn gây đình trệ sản xuất, ảnh hưởng tiêu cực đến quan hệ đối ngoại của nhà nước ta với nước khác.
Mọi hành động dưới danh nghĩa yêu nước, bảo vệ môi trường mà hành động không đúng là vừa vi phạm pháp luật, vừa gây mất trật tự an ninh kinh tế.
Ảnh hưởng đến vấn đề chính trị ngoại giao, tức là tự ta làm hại ta, mắc mưu kẻ xấu.
Nội dung người dân phản ánh.
Vâng, cứ đến dịp nghỉ lễ thì ngoài việc lên kế hoạch để về quê hay đi nghỉ dưỡng thì chúng ta luôn phải lo lắng đến vấn đề lưu thông trên đường liệu có được thông suốt hay không.
Bởi đây là dịp mà lưu lượng giao thông tăng đột biến, tại các bến tàu xe thì luôn phải chịu áp lực do quá tải.
Vâng, chính vì vậy nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Nhiều phương tiện đường sắt, đường thủy, xe buýt đã được tăng cường để phục vụ.
Đại diện Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cho biết, đối với các chuyến tàu địa phương có cự ly ngắn.
Công ty đã lập thêm 30 đoàn tàu trên các tuyến để phục vụ hành khách đi tàu trong dịp 30 tháng 4.
Trong đó riêng tuyến Hà Nội Vinh thêm 8 đoàn, Hà Nội Đồng Hới thêm 4 đoàn, Hà Nội Đà Nẵng thêm 2 đoàn.
Cảng hàng không quốc tế Phú Quốc cũng đã tăng thêm 10 chuyến bay và hãng tàu Superdong.
Bến Rạch Giá Phú Quốc và bến Hà Tiên Phú Quốc tăng thêm 4 chuyến.
Tại ga xe lửa Sài Gòn, lượng khách có mặt tại đây tăng không cao so với ngày thường.
Hành khách đi xe lửa khá thoải mái khi mua vé và lên xuống tàu.
Dịp này, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn tổ chức tour tham quan tàu ngoại ô cuối tuần với giá 160.000 đồng một người.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ điều động 80 xe buýt.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách.
Số xe này sẽ hỗ trợ khi bến xe miền Đông, bến xe miền Tây thiếu xe vận chuyển hành khách trong kỳ nghỉ lễ.
Mặc dù các bến xe đã có kế hoạch tăng chuyến từ trước kỳ nghỉ lễ, cũng như tăng cường thêm xe hoạt động trong ngày lễ.
Nhưng theo tôi được biết thì trong ngày hôm qua, hàng ngàn người dân đã phải chen lấn xô đẩy nhiều giờ mới mua được vé xe.
Thậm chí là một số tuyến giá vé đã tăng gấp đôi so với ngày thường.
Vâng, cũng chính vì e ngại những vấn đề trên.
Khi đi xe khách mà nhiều gia đình, nhóm bạn bè đã tìm đến dịch vụ cho thuê xe có lái và tự lái để về quê hay đi du lịch.
Tuy nhiên cũng do cung không đủ cầu nên dịch vụ này đã tăng giá từ 20 đến 30% so với ngày thường.
Theo đó, tại các văn phòng công ty cho thuê xe đều niêm yết giá cụ thể.
Như dòng xe giá rẻ Chevrolet Spark, Kia Morning, Hyundai Getz, Hyundai i10 dao động từ 350.000 đồng đến 700.000 đồng một ngày.
Các dòng xe như Kia Fox.
Chevrolet Lacetti, Toyota Vios có giá cao hơn từ 700.000 đồng đến 900.000 đồng một ngày.
Hay dòng xe 7 chỗ như Innova, Fortuner, Escape, Everest, Captivan, Santa Fe có giá từ 900.000 đồng đến 1.200.000 đồng một ngày.
Tuy nhiên, do nhu cầu thuê xe tăng cao trong dịp này nên giá thuê xe đã tăng cao hơn so với ngày thường.
Ngoài ra giá cho thuê còn phụ thuộc vào chất lượng của xe, đời mới hay đời cũ, xe rẻ tiền hay đắt tiền và loại xe to hay nhỏ.
Ngoài việc niêm yết giá thì các văn phòng cho thuê xe.
Đều hạn chế số km đi trong ngày ở con số là 250, phụ trội tính 2.000 đồng một km, phụ trội theo giờ tính 100.000 đồng một giờ.
Và sau những thông tin về áp lực giao thông và chi phí đi lại tăng cao hơn ngày thường trong dịp lễ.
Thì sau đây sẽ là một thông tin về tuyến xe buýt chất lượng cao đi từ ga Hà Nội đến sân bay Nội Bài được khai trương.
Có lẽ sẽ là một tin vui cho du khách.
Vâng, để góp phần đáp ứng nhu cầu đi lại của nhiều hành khách trong cái dịp nghỉ lễ lần này.
Thì để thuận tiện, nhanh chóng.
An toàn hơn với giá cước hợp lý, thì vào sáng ngày hôm qua 30 tháng 4.
Tổng công ty Vận tải Hà Nội Transerco đã khai trương tuyến xe buýt chất lượng cao nối sân bay Nội Bài với ga Hà Nội.
Với giá vé là 30.000 đồng một người mỗi lượt.
Xe có sức chứa 80 hành khách nhưng chỉ bố trí 25 ghế.
Các ghế cách nhau một khoảng rộng đủ đáp ứng nhu cầu mang theo hành lý của khách đi sân bay.
Sàn xe thấp, thuận lợi cho việc lên xuống phải mang theo đồ đạc, có cabin riêng cho lái xe.
Các điểm dừng trên tuyến được lắp đặt nhà chờ, có bảng led hiển thị thông tin và loa thông báo giờ xe đến.
Thời gian mở bến tại ga Hà Nội là 5 giờ 10, đóng bến vào lúc 22 giờ.
Tại đầu sân bay Nội Bài sẽ mở bến lúc 6 giờ 30 và đóng bến vào lúc 23 giờ.
Thời gian chạy xe trên tuyến khoảng 50 đến 55 phút một lượt, xe dự kiến chạy 80 đến 94 lượt một ngày.
Vâng, chuyển sang một thông tin khác.
Hiện nay đảo Lý Sơn Quảng Ngãi đã trở thành điểm thu hút khách du lịch.
Trên hòn đảo này đã xuất hiện thêm một số dịch vụ mới.
Trong đó có dịch vụ vận tải hành khách bằng cano trên tuyến giao thông thủy từ đảo lớn sang đảo bé và ngược lại.
Vâng, như vậy chị Uyên này, việc có thêm tuyến vận tải này chắc chắn đã tạo điều kiện cho du khách đi lại được thuận tiện và dễ dàng hơn phải không ạ?
Vâng, đúng như chị Hạnh nói thì cái việc mà có thêm cái chuyến này thì đúng là tạo cái thuận lợi cho hành khách để đi lại hơn.
Tuy nhiên thì điều đáng nói ở đây là xung quanh cái việc vận chuyển khách bằng cano trên tuyến giao thông đường thủy từ đảo lớn đến đảo bé.
Thì đang tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cao trên biển, vì hiện loại hình vận tải bằng cano tại Lý Sơn vẫn chưa có sự quản lý chặt chẽ.
Nên thường xuyên xảy ra tình trạng chạy quá tốc độ, tranh giành và trèo kéo khách.
Những chiếc cano chở khách du lịch chạy quá tốc độ trên tuyến vận tải thủy từ đảo lớn sang đảo bé đang tiềm ẩn những rủi ro cho du khách.
Còn các cơ quan chức năng thì vô cùng lo lắng, chưa biết chuyện gì sẽ xảy ra nếu như việc chạy quá tốc độ của cano chở khách.
Không được kiểm soát kịp thời. Cano chạy.

Trong đó có 7 cano công suất từ 200 đến 400 mã lực chuyên phục vụ các dịch vụ trên biển theo yêu cầu của du khách.
Điều đáng lo ngại nhất hiện nay đối với tuyến giao thông thủy này là hiện vẫn chưa có những quy định cụ thể từ các cơ quan chức năng.
Về việc tổ chức hoạt động vận tải khách bằng cano nên thường xuyên dẫn đến tình trạng mất trật tự trên khu vực cảng.
Nhất là trong những ngày lễ Tết, lưu lượng người đến Lý Sơn tăng đột biến.
Chèo kéo khách và móc nối khách với nhau.
điều đáng lo ngại nhất hiện nay đối với tuyến giao thông thủy này là hiện vẫn chưa có những quy định cụ thể từ các cơ quan chức năng
Để mà cái đảm bảo cái an toàn cho hành khách đi lại trên tuyến.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên khu vực cảng, an toàn tính mạng cho người đi lại trên tuyến giao thông đảo lớn, đảo bé.
Đồn biên phòng Lý Sơn đã tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát để kịp thời ngăn chặn tình trạng chở người vượt quá số lượng.
Chạy quá tốc độ, đồng thời sẵn sàng lực lượng phương tiện ứng cứu.
điều đáng lo ngại nhất hiện nay đối với tuyến giao thông thủy này là hiện vẫn chưa có những quy định cụ thể từ các cơ quan chức năng
về việc tổ chức an ninh trật tự trên khu vực cảng an toàn tính mạng cho người đi lại trên tuyến giao thông đảo lớn